Người dân thủ đô và du khách tại khu vực phố đi bộ Hồ Hoàn Kiếm đã được thưởng thức chương trình nghệ thuật Mừng Xuân Mừng Đảng.
Do đoàn nghi lễ Công an Nhân dân thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động biểu diễn tại khu vực vườn hoa Lý Thái Tổ.
Sau nhiều lần được tổ chức, chương trình đã nhận được sự ủng hộ và yêu mến của công chúng thủ đô.
Trong hơn 90 phút, các nghệ sĩ, chiến sĩ của đội nhạc lễ và đội nghệ thuật tuyên truyền thuộc Đoàn nghi lễ Công an Nhân dân.
Và nhà hát Công an Nhân dân đã biểu diễn 19 tiết mục phục vụ đông đảo người dân và du khách.
Chiếm phần lớn thời lượng biểu diễn trong chương trình là các tiết mục có nội dung ca ngợi đất nước, ca ngợi Bác Hồ và mừng xuân mới.
Với sự đón nhận nồng nhiệt của quần chúng nhân dân thì trong năm 2020 thì chúng tôi sẽ không chỉ dừng lại ở tổ chức tại thủ đô Hà Nội.
Mà còn chúng tôi sẽ tổ chức ở những thành phố lớn như là thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng.
Và thêm những tác phẩm không chỉ là những tác phẩm trong nước.
Những tác phẩm của Việt Nam và mình còn sẽ dàn dựng những tác phẩm nước ngoài để không chỉ phục vụ nhân dân trong nước.
Mà còn phục vụ những du khách quốc tế đến thăm Việt Nam.
Cũng trong chương trình, công chúng có dịp xem lại nhiều tiết mục đã khá quen thuộc.
Từng được các nghệ sĩ biểu diễn và được công chúng đón nhận.
Ngoài ra, một số tiết mục mới với sự kết hợp của đàn bầu truyền thống và dàn nhạc kèn tây đã mang đến một màn trình diễn mới mẻ và không kém phần hấp dẫn.
Đây cũng là một trong những bước nhằm xây dựng các chương trình có nội dung đa dạng, phong phú hơn.
Thể hiện khả năng biểu diễn đa dạng của các nghệ sĩ, chiến sĩ công an. Trong cái không khí mà chào đón kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam và chào xuân mới thì Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động cũng như là nhà hát cũng có kết hợp để làm một cái chương trình biểu diễn ở ngoài trời phục vụ nhân dân, cán bộ chiến sĩ và nhân dân thủ đô.
Cảm thấy rất là hạnh phúc và cũng rất là hồi hộp bởi vì diễn cũng rất nhiều nơi rồi nhưng mà được diễn ở ngay tại cạnh bờ hồ này, ngay phố đi bộ này rất nhiều nhân dân và khán giả như thế này thì mình cảm thấy rất là hạnh phúc, thật sự là xúc động. Vâng. Chương trình được tổ chức với mong muốn tạo sự gần gũi giữa lực lượng công an với nhân dân.
Dự kiến chương trình nghệ thuật do các nghệ sĩ công an biểu diễn sẽ được duy trì hàng tháng vào các buổi tối thứ bảy.
Hoặc chủ nhật tuần đầu tiên của tháng hoặc vào các ngày lễ lớn tại khu vực Hồ Hoàn Kiếm.